Thưa quý vị, chính sách phòng chống dịch phải thống nhất toàn quốc, đó là chỉ đạo xuyên suốt của Thủ tướng Chính phủ tại cuộc họp đối với các địa phương.
Đặc biệt là trong bối cảnh tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát và các địa phương đang từng bước chuyển sang giai đoạn bình thường mới.
Thế nhưng thực tế thì vẫn còn một số nơi ở một số lĩnh vực vẫn chưa làm theo đúng quy định chung, thực hiện khác nhau, tạo ách tắc, vướng mắc không cần thiết, gây phiền hà cho nhân dân.
Cần nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm người đứng đầu chính quyền địa phương nếu các địa phương vẫn tiếp tục có những cách làm thiếu thống nhất gây khó khăn cho người dân?
Thì cần phải xử lý như thế nào, đặc biệt là những giải pháp để nghị quyết 128 về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 sau khi được ban hành, được cụ thể hóa một cách hiệu quả.
Tại các địa phương. Nội dung này đã được phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn, đại biểu Quốc hội khóa 15. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân ạ. Thưa ông ạ, trong những ngày gần đây thì
Và trên mạng xã hội cũng có những câu chuyện chia sẻ đến việc là các cái phương tiện giao thông khi mà đi qua địa bàn của Bến Tre cũng như là Bình Phước thì phải niêm phong xe. Cá nhân ông ạ, thấy rằng là việc này thì có thể gây ra những cái khó khăn như thế nào cho người dân trong quá trình di chuyển từ địa phương này đến địa phương khác ạ?
Ở đây chúng ta thấy rằng là chúng ta đang ở trong một cái giai đoạn rất là đặc biệt khi mà dịch bệnh tác động rất là lớn đối với đời sống nhân dân.
Chính vì thế nên là cái nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh được coi là một trong những nhiệm vụ ưu tiên.
Và vì là chúng ta cũng chưa hề có nhiều kinh nghiệm trong việc phòng chống dịch bệnh.
Chính vì thế nên là chúng ta dựa bằng những cái chính cái kinh nghiệm của chính bản thân địa phương mình để đề ra những cái giải pháp nó phù hợp với lại cái nhận thức, với lại cái tình hình và với lại cái thực tế của các địa phương.
Chính vì thế nên là chúng ta thấy rằng nó chưa có một cái sự thống nhất, chưa có một sự đồng bộ trong việc đối phó với dịch bệnh.
Đó chính là lý do tại sao một số các địa phương thì có những cái quy định trên thực tế thì có thể là.
Là trên cái kinh nghiệm, trên cái nhận thức của địa phương đó. Tuy nhiên thì nó lại ảnh hưởng đến các cái địa phương khác cũng như là ảnh hưởng đến toàn cục cái công việc chống dịch của cả nước.
Chính vì thế nên là chúng ta cần tránh lại cái tình trạng là kinh nghiệm cục bộ để giải quyết những vấn đề mang tính toàn cục.
Để đem lại một cái lợi thế chung cho đất nước của chúng ta, không chỉ là phòng chống bệnh dịch một cách thành công.
Mà còn giúp cho đất nước phát triển về mặt kinh tế và những vấn đề xã hội khác.
Thưa ông ạ, phải thống nhất các biện pháp phòng chống dịch trên toàn quốc, đây là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ đối với tất cả các địa phương.
Tuy nhiên là rõ ràng là trong thời gian vừa qua thì cũng có một số nơi đã có việc thực hiện thiếu thống nhất.
Và thực sự là chưa đúng với các chỉ đạo của chính phủ, gây ra những phiền hà, những khó khăn cho nhân dân.
Theo ông ạ, đâu là nguyên nhân dẫn đến tình trạng này ạ?
Nó bắt nguồn từ câu chuyện là dịch bệnh thì có tác động rất là lớn, rất là tiêu cực.
Đối với lại cả nước và từng địa phương cụ thể. Và từng địa phương ấy thì họ cũng có những cái mức độ dịch bệnh khác nhau.
Thế nên là chúng ta đã chia các cái địa phương ra thành vùng 1, vùng 2, vùng 3, vùng 4 chẳng hạn.
Thì chứng tỏ rằng là cái dịch bệnh nó tác động khác nhau ở các địa phương khác nhau, đối với các khu vực khác nhau.
Chính vì thế nên là đòi hỏi có những cái cách xử lý khác nhau ở các địa phương.
Và trên thực tế thì do là chúng ta cũng không có nhiều kinh nghiệm trong việc ứng phó với một cái dịch bệnh nguy hiểm như thế này.
Chính vì thế nên là cái yêu cầu an toàn ấy, cái yêu cầu sức khỏe hay là những cái yêu cầu mang tính.
Thậm chí là mang tính chính trị khác ấy, luôn luôn được đề cao.
Chính vì cái lý do đó thế nên là khiến cho cái việc các địa phương thì có những cái ứng phó khác nhau đối với dịch bệnh.
Mặc dù là chúng ta đưa ra chẳng hạn chỉ thị 15 như thế nào, 16 như thế nào, vân vân.
Nhưng mà cái cách mà hiểu các cái chỉ thị này.
Thì lại khác nhau ở các địa phương.
Ở đây thì một mặt thì nó cũng thể hiện cái trách nhiệm của các địa phương đối với lại công tác chống dịch.
Cái điều đó thì rất là đúng rồi.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng cần phải có một cái sự thống nhất về mặt nhận thức, thống nhất về mặt hành động.
Cái điều này nó tạo ra cái điều quan trọng ấy, đầu tiên là nó tạo ra sức mạnh cho cả nước.
Một cái sự sức mạnh về niềm tin rằng là chúng ta đang xử lý một cách rất là chuyên nghiệp, rất là bình tĩnh, rất là dứt khoát.
Và từ cái niềm tin đó thì chúng ta sẽ hy vọng là chúng ta sẽ thành công sớm trong tương lai.
Vâng, ông vừa nói đến câu chuyện trách nhiệm.
Vậy ở đây thì chúng ta nên nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của người đứng đầu các chính quyền địa phương?
Trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với từng giai đoạn và đặc biệt là giai đoạn hiện nay ạ?
Chúng ta thấy được rằng là ngay từ đầu thì chúng ta đã đề cao trách nhiệm của lãnh đạo các địa phương trong cái công tác phòng chống dịch.
Chính vì thế nên là chúng ta đã có.
Nhiều những cái thành công, có rất nhiều những cái thắng lợi trong cái công tác phòng chống dịch.
Từ cái việc nêu gương, từ cái việc là trách nhiệm của những người đứng đầu các địa phương.
Thậm chí là chúng ta thấy rằng là đã có những trường hợp mà lãnh đạo các địa phương bị vi phạm các cái quy định về chống dịch.
Và đã bị các cái hình thức xử phạt về trách nhiệm của mình.
Thì nó cũng là những cái bài học rất là tốt để nêu cao cái tinh thần làm gương.
Nêu cao cái tinh thần trách nhiệm của các vị lãnh đạo ở các địa phương.
Và từ đó nó tạo ra niềm tin trong nhân dân rằng là đó không chỉ là lời nói.
Đó không chỉ là một cái quyết tâm chính trị đơn thuần mà còn được thể hiện ở những cái hành động rất là cụ thể.
Từ chính phủ xuống các địa phương, từ đảng xuống các bộ ngành, v.v.
Thế thì cái câu chuyện này thì nó giúp cho chúng ta có được những thành công, giúp cho chúng ta có được những thắng lợi.
Và đến ngày hôm nay.
Khi mà thủ tướng của chúng ta tiếp tục nêu ra cái quan điểm rằng là chúng ta cần phải có một cái sự quán triệt tinh thần ấy.
Rằng là chúng ta đã có những cái quy định như vậy thì các cái quy định này phải thống nhất từ trung ương đến địa phương.
Và địa phương nào nếu có quy định làm khác, làm cao hơn cái quy định đó thì phải báo cáo trung ương.
Thì một lần nữa cho chúng ta thấy được rằng là cái điều quan trọng là chúng ta có sự thống nhất về mặt nhận thức trong công tác chống dịch.
Tức là chúng ta đã có những trải nghiệm cụ thể và chúng ta đã xác định được một cái hướng đi đúng đắn.
Làm thế nào để chúng ta có thể đối phó lại dịch bệnh và làm thế nào chúng ta vượt qua được nó.
Làm thế nào chúng ta không chỉ đảm bảo an toàn sức khỏe cho người dân.
Mà chúng ta còn giúp là phục hồi kinh tế, đảm bảo những cái vấn đề an sinh của đất nước.
Thế thì khi mà chúng ta đã có một cái tư tưởng xuyên suốt, một cái hành động nó triệt để, nó cụ thể như thế.
Thì chắc chắn rằng là người dân sẽ rất là tin tưởng vào hành động của chính phủ.
Và chúng ta sẽ có được cái thành công rất là sớm trong tương lai gần.
Để đáp ứng với yêu cầu phòng chống dịch trong thời điểm hiện nay, đặc biệt.
Nhanh chóng đưa người dân quay trở về với cuộc sống bình thường mới.
thì chúng ta cũng đã ban hành nghị quyết một trăm hai mươi bốn
Vậy theo ông, nghị quyết 128 thì sẽ cần phải thực hiện một cách thống nhất như thế nào từ trung ương đến địa phương?
Và ở đây thì chúng ta cần các cơ quan quản lý nhà nước cũng như các chính quyền địa phương ạ.
Cần hiểu rõ như thế nào về trách nhiệm của mình để đảm bảo rằng là nghị quyết sẽ được thi hành một cách hiệu quả.
Và thống nhất ở tất cả các địa phương.
Ở đây thì chúng ta thấy một cái thông tin rất là mừng là sau khi nghị quyết 1.
Được ban hành thì các địa phương và các bộ ngành cũng đã có những cái văn bản để thực hiện cái nghị quyết này.
Điển hình như là Bộ Y tế chẳng hạn là có ngay các văn bản của Bộ Y tế để triển khai toàn quốc.
Hay là thành phố Hà Nội thì ngay lập tức thì đã có cái văn bản để chỉ đạo những cái hành động cụ thể của thành phố Hà Nội.
Và các cái bộ ngành khác. Cái điều đó chứng tỏ một cái quyết tâm của chúng ta.
Cái quyết tâm là chống dịch.
Cái quyết tâm là tạo ra sự đồng thuận và tạo ra niềm tin tập thể.
Và cái câu chuyện này là chúng ta, tôi mong muốn rằng là từ những cái của chính phủ như vậy.
Từ những cái của bộ ngành như vậy ở các địa phương như vậy.
Thì ở các cái cấp các ngành khác còn lại hoặc là các địa phương ở mức độ thấp hơn.
Có thể quán triệt những cái tư tưởng này càng sớm càng tốt để các cái tư tưởng của chúng ta nó kịp thời.
Ở đây chúng ta luôn coi là chống dịch như chống giặc.
Vì thế nên là những hành động ấy, nó vừa phải phù hợp.
Và nó vừa phải kịp thời.
Khi mà chúng ta đã có hành động phù hợp và kịp thời.
Thì những cái nỗ lực của chúng ta mới đạt được hiệu quả cao nhất.
Một lần nữa xin cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
và cảm ơn ông về những chia sẻ rất cụ thể vừa rồi ạ